Tỉnh Phú Yên vừa công bố nguyên nhân khiến tôm hùm chết hàng loạt tại vùng nuôi Vịnh Xuân Đài.
Thuộc địa bàn xã Xuân Phương và phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu.
Theo đó, nguyên nhân là do môi trường nước bị ô nhiễm, tích tụ một lượng lớn các chất hữu cơ.
Theo đó, tại khu vực này, thời tiết diễn biến bất thường dẫn đến sự phân hủy chất hữu cơ.
và phát triển các loài vi tảo. Mật độ lồng và tôm quá.
Dày, việc cắm cọc tre, sử dụng lốp xe để nuôi vẹm, hàu đã cản trở quá trình lưu thông nước và lượng oxy trong nước thấp.
Trước thực trạng tôm hùm chết hàng loạt, Ubnd tỉnh Phú Yên đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Đề nghị có cơ chế đặc thù cho người dân.
Hiện các ngân hàng thương mại và ngân hàng chính sách xã hội tỉnh Phú Yên đang thống kê dư nợ cho vay của các hộ dân có tôm hùm nuôi chết.
Để tiếp tục hỗ trợ cho vay tái sản xuất trên cơ sở quản lý quy hoạch vùng nuôi.
Quy trình sản xuất an toàn bền vững.
Trước đó vào ngày 24 và ngày 25 tháng 5 và ngày 6 tháng 6, tại các vùng nuôi trồng thủy sản xã Xuân Phương và phường Xuân Yên.
Xảy ra tình trạng tôm hùm chết hàng loạt với số lượng hơn 1,6 triệu con của 693 hộ dân, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.